Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã chung sức đồng lòng, nỗ lực vượt qua khó khăn thử thách, tập trung thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm đời sống của nhân dân.
Nhờ đó, tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm tiếp tục duy trì ổn định và đạt được kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Tăng trưởng kinh tế 6 tháng đầu năm đạt 5,64%, là mức khá cao so với các nước trên thế giới.
Nhiều địa phương có dịch nhưng tăng trưởng khá.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát tiếp tục được kiểm soát ở mức thấp.
Chi ngân sách được quản lý chặt chẽ, tiết kiệm, bảo đảm nhu cầu chi cho phòng chống dịch, an ninh quốc phòng và các nhiệm vụ cấp bách khác.
Công tác quản lý thị trường, giá cả, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại được tăng cường.
Thương mại điện tử phát triển mạnh, trở thành kênh phân phối quan trọng trong bối cảnh dịch bệnh, hỗ trợ tích cực cho tiêu thụ sản phẩm.
Trong những tháng còn lại của năm 2021.
Chính phủ tiếp tục quán triệt các nghị quyết, kết luận của Đảng, Quốc hội.
Tích cực triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Theo dõi sát diễn biến tình hình, có giải pháp kịp thời, linh hoạt, sáng tạo, phù hợp.
Và tổ chức chỉ đạo điều hành đồng bộ, quyết liệt, hiệu quả.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu kép, nhưng ưu tiên lúc này là tập trung phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Để đẩy mạnh sản xuất kinh doanh và phấn đấu đạt cao nhất các mục tiêu đề ra.
Quyết tâm kiềm chế, không để dịch tiếp tục bùng phát và lây lan rộng, nhanh chóng ổn định tình hình.
Tập trung thực hiện nghiêm các biện pháp chủ động phòng ngừa.
Triển khai hiệu quả chiến lược vắc xin và nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch vẫn là cơ bản, chiến lược, có tính chất quyết định.
Tăng cường quản lý thị trường, giá cả, bảo đảm lưu thông hàng hóa và nhu yếu phẩm.
Dịch vụ thiết yếu cho người dân, nhất là người dân vùng dịch.
Theo dõi diễn biến giá cả hàng hóa, dịch vụ trong nước và quốc tế.
Kịp thời đưa ra cơ chế chính sách phù hợp với bình ổn giá.
Các bộ ngành địa phương, nhất là các địa phương tập trung nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tiếp tục triển khai mở rộng cách làm sáng tạo, sản xuất lưu trú, cách ly ngay tại nhà máy.
Xí nghiệp đã thực hiện trong thời gian qua.
Đồng thời xây dựng các kịch bản thích nghi với điều kiện mới.
Vừa sản xuất vừa chống dịch ngay tại nhà máy xí nghiệp.
Bảo đảm nguồn lao động cho sản xuất liên tục, không làm ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị. Cơ cấu tổ chức chính phủ.
Chính phủ kiên định mục tiêu kép, thực hiện linh hoạt, sáng tạo, không máy móc, cứng nhắc.
Tùy từng thời điểm, từng nơi, từng địa phương, địa bàn, cơ quan đơn vị.
Để lựa chọn ưu tiên phù hợp giữa phòng chống dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ cũng sẽ kịp thời tháo gỡ các vướng mắc tồn tại để thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Nhất là các chương trình mục tiêu quốc gia, vốn ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc số 5858 về hướng dẫn phòng chống dịch tại chợ đầu mối.
Chợ bán lẻ trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 cttg gửi Bộ Công Thương, UBND các tỉnh thành phố.
Theo đó, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, một số tỉnh thành phố đang giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để bảo đảm.
Phòng chống dịch tại các chợ đầu mối, chợ bán lẻ, Bộ Y tế đề nghị tổ chức xét nghiệm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên cho người quản lý làm việc bán hàng tại chợ hàng tuần.
Cùng với đó, đôn đốc ubnd các tỉnh thành phố yêu cầu các chợ đánh giá an toàn covid mười chín.
Và cập nhật lên hệ thống antoancovid vn.
Bộ Y tế cũng đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện công tác phòng chống dịch tại các chợ trên địa bàn.
Dừng hoạt động ngay những chợ không bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Đồng thời hướng dẫn người dân khi đi chợ phải tuân thủ các yêu cầu phòng chống dịch theo quy định.
Và thực hiện phương án phân chia tần suất đi chợ của người dân trên địa bàn.
Bằng thẻ vào chợ cho các hộ gia đình, học sinh, sinh viên, người lao động thuê nhà trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Sở Công Thương tp Hcm vào sáng ngày hôm qua.
Ngày 21 tháng 7, lượng khách mua sắm.

Giỏ hàng cân đối giữa các mặt hàng, không còn tình trạng mua tập trung một số mặt hàng để tích trữ.
Hàng hóa tại các hệ thống phân phối được cung ứng đầy đủ và không xảy ra tình trạng khăn hiếm hàng hóa, giá cả ổn định.
Còn tại một số địa phương phía Nam khác, tình hình nguồn cung hàng hóa cũng dồi dào.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Riêng đối với mặt hàng trứng gà, trứng vịt, một số địa phương vẫn còn có nơi.
Có chỗ thiếu hàng và giá sẽ tăng.
Và có thể thấy là hiện cơ bản thị trường hàng hóa tại các tỉnh thành phía Nam đã ổn định.
Sản phẩm dồi dào, các khó khăn vướng mắc đang dần được tháo gỡ.
Một trong những vấn đề gây gia tăng áp lực cho hệ thống phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó chính là việc đóng cửa các chợ truyền thống đang dần được giải quyết.
Hiện các chợ đang được giả soát để hoạt động trở lại.
Phục vụ các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu trong điều kiện phòng chống dịch.
Không có lên giá, giá bình ổn thì có củ quả là nó lên chút thôi em.
Nói chung là chả lo gì, chỉ bán rau đầy đủ phục vụ khách hàng.
Thì đã nhằm đảm bảo, nhưng mà hàng tuần thì ban quản lý cũng có triển khai.
Là xịt khử khuẩn là một tuần có thể là từ 2 đến 3 lần.
Bên cạnh đó, tp hcm cũng đã nhanh chóng mở thêm các điểm bán hàng bình ổn giá.
Đa dạng các kênh phân phối.
Một số đơn vị doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh các mặt hàng khác.
Cũng đã tham gia vào việc bán rau củ, hàng đông lạnh.
Các kênh bán hàng online cũng được khuyến khích để giảm tải cho các siêu thị.
Tạo điều kiện mua sắm cho người dân.

các kênh bán hàng online cũng được khuyến khích để giảm tải cho các siêu thị
Thành miền Tây để cung ứng cho người dân.
Vấn đề vận chuyển lưu thông hàng hóa trên đường bộ cũng đang được tích cực tháo gỡ.
Chúng tôi đã chuẩn bị các phương tiện để chằng buộc hàng hóa.
Ví dụ như các cái móc rồi dây và các cái phương án để làm sao là đảm bảo an toàn khi mà vận chuyển hàng hóa.
Tại vì đặc thù thì hàng hóa nó khác với lại vận chuyển người.
Đặc biệt là thực hiện nghiêm cái.
Cái khuyến cáo mà 5K của Bộ Y tế.
Do chúng ta thiếu một quy trình chuẩn quốc gia, nhất là sau cái ví dụ của Hải Dương.

Quan chức năng cần phải xây dựng một cái quy chuẩn lưu thông hàng hóa chung.
Giữa các vùng miền trong thời kỳ có dịch.
Để tránh tình trạng là các địa phương đưa ra những quyết định khác nhau.
Và nó gây ra những cái cản trở trong vấn đề lưu thông hàng hóa.
Rất tốt là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế cũng đã có những cái sự phối hợp nhất định.
Nhưng mà giữa bộ này bộ kia cộng với địa phương là cần phải.
Có những cái quy chuẩn.
Việc khan hiếm một số hàng hóa trong thời gian vừa qua tại tp hcm.
Chỉ là tình trạng nhất thời.
Hiện nay, khi các nút thắt đã dần được tháo gỡ.
Tình hình thị trường đã ổn định trở lại.
Theo các chuyên gia, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong thời gian tới.
Để đưa ra các phương án phù hợp, kịp thời xử lý các tình huống.
Và chủ động ứng phó với tình hình dịch bệnh khó lường.
Vâng thưa quý vị, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện Bộ Công Thương cũng đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để hỗ trợ và phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm và các địa phương phía Nam.
Đặc biệt là đảm bảo việc cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Và chúng tôi cũng đã có kết nối với ông Đỗ Thắng Hải.
Thứ trưởng Bộ Công Thương, người trực tiếp phụ trách và chỉ đạo tổ công tác đặc biệt này.
Vâng ạ, xin chào ông Hải và thưa ông là sau khi có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tổ công tác đặc biệt của Bộ Công Thương đã triển khai các hoạt động.
Và nhận nhiệm vụ như thế nào ạ?
Ngay từ khi dịch bệnh Covid 19 có cái diễn biến là phức tạp.
Ở tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là một số tỉnh phía Nam.
Thì Bộ đã rất chủ động trong các hoạt động để nhằm hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh.
cũng như hiện nay là các tỉnh phía Nam.
Thì cái tổ công tác đặc biệt chống Covid 19 của Bộ Công Thương.
Thường xuyên liên hệ và trao đổi với các ủy ban nhân dân.
Rồi các sở công thương và các đơn vị chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các tỉnh phía Nam để kịp thời nắm bắt nhu cầu điều phối hàng hóa.
Để thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm cung ứng thường xuyên.
Không bị đứt gãy hàng hóa và dịch vụ thiết yếu cho người dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 diễn biến hết sức là phức tạp.
Tổ công tác cũng có cái nhiệm vụ là kết nối với các doanh nghiệp sản xuất.
Doanh nghiệp phân phối bán lẻ để sẵn sàng các nguồn hàng thiết yếu.
Nhằm đảm bảo cung ứng cho người dân tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là ở các địa phương.
ở các tỉnh phía Nam trong mọi tình huống.
Hiện nay thì tổ công tác cũng thay mặt cho Bộ Công thương.
Ở khu vực phía Nam là phối hợp với các bộ ngành, cơ quan chức năng.
Đặc biệt như là ngành giao thông, y tế, công an và các địa phương.
Để đảm bảo lưu thông hàng hóa giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có dịch khác.
Giữa các tỉnh thành phố có dịch với các địa phương khác.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng thường xuyên là chỉ đạo.
Tổng cục Quản lý thị trường và các cục Quản lý thị trường.
Tại các địa phương tăng cường phối hợp với lực lượng chức năng.
Để đảm bảo lưu thông hàng hóa, chống hiện tượng găm hàng.
Nâng giá, ép giá, bán hàng kém chất lượng.
Vâng, và hiện nay thì với nhiều phương án được triển khai.
Cơ bản việc cung ứng hàng hóa tại tp hcm.
Cũng như các tỉnh thành phía Nam đã dần ổn định.
Tuy nhiên thì tại một số nơi vẫn xảy ra tình trạng thiếu một số mặt hàng.
Hoặc một số mặt hàng có dấu hiệu tăng giá.
Người dân vẫn còn nhiều lo ngại.
Vậy tổ công tác đang có những biện pháp như thế nào?
Để phối hợp với các ban ngành khác và địa phương.
Tiếp tục xử lý các vấn đề này như thế nào rồi ạ?
Ở đâu đó có hiện tượng là thiếu hàng cục bộ.
Ở đâu đó vẫn còn có cái việc là hàng hóa bị tăng.
Thậm chí là nó không có hàng cũng đã xảy ra.
Nhưng hiện nay thì các địa phương cũng đã có rất chủ động.
Là phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Và trong đó thì có Bộ Công thương.
Thì cũng đang cố gắng hết sức và để đảm bảo được những mặt hàng.
Nhất là những mặt hàng thiết yếu để phục vụ.
Cho nhu cầu.
Người dân. Ngoài ra một trong những cái khó khăn.
Đó là cái việc vận chuyển hàng từ những cái nguồn hàng.
Đến cái nơi mà có nhu cầu về hàng hóa.
Gần đây nhất thì Bộ Giao thông vận tải.
Cũng đã có phối hợp với Bộ Y tế.
Để ban hành các quy định.
Để nhằm thông thương cho các phương tiện vận tải.
Để vận chuyển hàng hóa.
Vâng ạ, có thể thấy việc đóng cửa các chợ truyền thống.
Đã gây áp lực rất lớn cho hệ thống phân phối.
Và hoạt động cung ứng hàng hóa đến tay người.
Dân thành phố Hồ Chí Minh. Và hiện nay thì một số chợ truyền thống cũng đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Vậy thì chúng ta cần phải chú ý những điều gì thưa?
Tôi cũng đã có đề xuất.
Và hiện nay như thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là các địa phương mà khi áp dụng.
Cái chỉ thị 16 của Chính phủ ấy.
Thì hết sức lưu ý rằng là chúng ta không nên.
Là đóng tất cả các cái chợ truyền thống.
Cũng như các chợ đầu mối.
mà thay vì đó thì chúng ta không nên đóng tất cả các chợ truyền thống

Tuy nhiên là phải hết sức lưu ý.
Và phải đáp ứng được những điều kiện.
Của ngành y tế đưa ra để đảm bảo.
Là chúng ta vẫn chống được dịch.
Nhưng chúng ta vẫn phải đảm bảo được hàng hóa thiết yếu.
Để phục vụ cho người dân.
Phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng.
Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Vâng thưa quý vị.
Tổ công tác của Bộ Công Thương cũng đã thiết lập.
Đường dây nóng qua số điện thoại.
Và email tổ tiền phương.
Để tiếp nhận phản ánh.
Những vấn đề bức xúc của người dân.
Có liên quan đến tình hình cung ứng thực phẩm hàng hóa.
Cũng như quản lý thị trường giá cả hàng hóa.
Những mặt hàng thiết yếu.
Và tiếp theo thì sẽ là các tin tức.
An ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Vâng thưa quý vị, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội cho biết vào ngày 5 tháng 8 tới.
Tòa sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm.
Do có kháng cáo của các bị cáo.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ.
Liên quan trong vụ án vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả.
Nghiêm trọng xảy ra tại dự án.
Nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Lần này sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 5 tháng 8 đến hết ngày 7 tháng tám.
Trước đó, sau khi xét xử sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được.
Đơn kháng cáo của 7 bị cáo và.
Một đơn vị có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Sinh năm 1966, nguyên chủ tịch.
Hội đồng quản trị, tổng giám đốc.
Tổng công ty cổ phần xây lắp dầu khí Việt Nam pc.
PVC đã rút đơn kháng cáo.
Sau phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Đinh La Thăng.
Sinh năm 1960, nguyên chủ tịch.
Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
PVN không làm đơn kháng cáo.
Theo quyết định đưa vụ án.
Ra xét xử phúc thẩm có 6 bị cáo kháng cáo. Cả.
Sáu bị cáo đều xin tòa cấp.
Phúc thẩm xem xét.
Miễn trách nhiệm dân sự cho các bị cáo.
Ngoài ra có ba bị cáo còn kháng cáo.
Xin giảm khung hình.
Phạt tội danh vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng từ khoảng 3 xuống khoảng 1.
Có một bị cáo xin được hưởng án treo.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo tin mới từ Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Đã xuất hiện một số tài khoản mạng xã hội.
Mạo danh và sử dụng trái phép hình ảnh.
Của lãnh đạo cũng như hình ảnh.
Ngân hàng SHB và công ty tài chính.
Tiêu dùng SHB Finance.
Shbfc để quảng bá.
Cho vay tài chính nhằm chiếm đoạt.
Tiền cọc của khách hàng.
SHB cho biết các tài khoản này.
Dùng rất nhiều thủ đoạn lôi kéo.
Người vay như sử dụng danh tính.
Uy tín của cá nhân lãnh đạo.
Và hình ảnh ngân hàng SHB.
Shbfc cam kết.
Hỗ trợ nợ xấu giải ngân.
Chỉ trong 1 giờ đồng hồ, thủ tục đơn giản.
Không thẩm định.
Lãi suất yêu đãi hạn mức lên đến.
200 triệu đồng. Đây là hành vi.
Mạo danh người và tổ chức làm ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến hình ảnh, uy tín khách hàng.
Và cá nhân các lãnh đạo cấp cao của ngân hàng.
Trước đó, công ty tài chính.
Bưu điện PTF.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên mới.
Với 100% vốn của.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á.
Shibang cũng đã lên tiếng cảnh báo.
Về các chiêu thức lừa đảo mạo danh công ty này.
Để mời vay vốn rụ rỗ.
Khách hàng chuyển khoản và chiếm đoạt.
Sau khi khách hàng chuyển tiền cọc thì đối tượng lừa đảo.
Cắt liên lạc hoàn toàn với khách hàng.
Trước những chiêu thức mạo danh lừa đảo.
Ngày càng tinh vi, giới chuyên gia khuyến cáo.
Người dân cần cảnh giác với các ứng dụng.
Cho vay trực tuyến với điều kiện quá dễ dàng.
Người dân tuyệt đối không thực hiện.
Chuyển tiền, đưa tiền mặt cũng như.
Cung cấp thông tin cá nhân cho bất kỳ cá nhân.
Hay tổ chức nào có biểu hiện nghi ngờ.
Cũng như có các dấu hiệu lừa đảo.
Khi có nhu cầu vay vốn, người dân cần.
Phải liên hệ trực tiếp với các điểm giao dịch.
Của ngân hàng, công ty tài chính uy tín.
Để được tư vấn đầy đủ.
Tránh nguy cơ vướng vào các bẫy lừa đảo.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại.